Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tiến hành điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 17 tháng 11 tại ấp 2 xã Bình Thới, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.

Do vết thương quá nặng, Hùng đã tử vong vào lúc 23 giờ cùng ngày tại bệnh viện. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tạm giữ đối tượng Lương Văn Thanh để làm việc.